Kinh doanh của cả nước cần cắt giảm. Ngân hàng Nhà nước đã công bố kết quả thực hiện cải cách hành chính 9 tháng qua.
Trong đó, nhiều ngân hàng thương mại cổ phần đã cắt giảm các loại phí không hợp lý giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã điều chỉnh giảm miễn phí 9 loại phí.
Ở các dịch vụ liên quan đến các hoạt động ngân hàng số, hoạt động cho vay.
Ngân hàng Quân đội MB đã cắt giảm 16 loại phí liên quan tới các loại phí xác nhận cam kết thanh toán.
Tài sản đảm bảo, hoạt động cấp tiến dụng, điều chỉnh hai loại phí kiều hối, cắt giảm các loại phí liên quan đến thẻ.
Tại ngân hàng kỹ thương Techcombank, chương trình Zero Free miễn phí 100% của Techcombank.
Cho tất cả khách hàng cá nhân và doanh nghiệp trong chuyển tiền đã miễn phí chuyển tiền giá trị tương ứng.
Hơn 100 tỷ đồng tiền phí chuyển tiền cho người dân, doanh nghiệp.
Theo Ngân hàng Nhà nước, các kết quả cải cách hành chính đã góp phần cải thiện tích cực môi trường kinh doanh.
Trong lĩnh vực tiền tệ ngân hàng, đóng góp quan trọng vào việc cải thiện môi trường kinh doanh nói chung.
Hỗ trợ doanh nghiệp người dân trong tiếp cận vốn và các dịch vụ ngân hàng.
Trong các năm gần đây, cùng với sự phát triển tốt đẹp của quan hệ chính trị ngoại giao.
Hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Ukraine cũng đã thu được một số kết quả tích cực.
Từ kỳ họp lần thứ 14 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Ukraine về hợp tác kinh tế thương mại.
Và khoa học kỹ thuật năm 2017 đã tạo thuận lợi và cơ hội kinh doanh mới cho doanh nghiệp hai nước.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới trong quan hệ hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Ukraine.
Đây là buổi ký kết hợp đồng chuyển giao công nghệ sản xuất phân bón hữu cơ giữa Viện Công nghệ GFS.
Thuộc tập đoàn GFS và Viện Vật lý nhiệt Ukraine thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Ukraine.
Dưới sự chứng kiến của đại sứ đặc mệnh toàn quyền Ukraine tại Việt Nam.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Buổi ký kết này là kết quả cụ thể hóa kỳ họp lần thứ 14 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Ukraine.
Về hợp tác kinh tế, thương mại và khoa học kỹ thuật mà tập đoàn GFS lựa chọn.
Đây là công nghệ sản xuất phân bón hữu cơ chất lượng cao với đầu vào là than bùn.
Nguồn nguyên liệu tương đối dồi dào ở Việt Nam và cũng là công nghệ tiên tiến nhất.
Về sản xuất phân bón hữu cơ hiện nay tại Ukraine.
Điểm nổi bật của công nghệ này là quá trình chiết acid humic từ than bùn để làm phân bón hữu cơ.
Dòng humat với hiệu suất cao, tiết kiệm thời gian, các bã thải từ than bùn tuần hoàn trở lại.
Phối trộn với phụ liệu tạo ra viên nén nhiệt sinh học có nhiệt lượng cao, có thể sử dụng.
Trong các nhà máy nhiệt điện hay trong các lò nung.
Đây là công nghệ kép và khép kín trong quá trình khai thác và chế biến than bùn.
Là sự kết hợp của hai bằng sáng chế được cấp bởi Liên bang Quốc gia Ukraine.
Với việc ký kết thành công hợp đồng chuyển giao công nghệ sản xuất phân bón hữu cơ.
Của Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Ukraine, Viện Công nghệ GFS.
Đã sở hữu một công nghệ tiên tiến, độc đáo và độc quyền trong toàn khu vực Đông Nam Á.
Đây là tiền đề cho các hợp tác khoa học công nghệ tiếp theo với các đối tác Ukraine.
Và các đối tác khác trên toàn thế giới.
Theo đại sứ đặc mệnh toàn quyền Ukraine tại Việt Nam.
Thì Việt Nam thuộc nhóm các nước đối tác quan trọng của Ukraine tại khu vực ASEAN.
Đối với Ukraine thì nông nghiệp là một lĩnh vực trọng tâm với nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và nhiều công ty khởi nghiệp.
Các doanh nghiệp Ukraine hiện nay đang hoạt động theo chuỗi từ sản xuất, chế biến.
Logistics cho đến xuất khẩu và công nghệ đã được ứng dụng để nâng cao hiệu quả, năng suất và lợi nhuận.
Đây sẽ là những kinh nghiệm mà các doanh nghiệp Ukraine sẵn sàng trao đổi.
Và giúp đỡ các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi sản xuất toàn cầu.
Mặc dù tốc độ có tăng nhưng vẫn còn rất khiêm tốn so với tiềm năng.
Và quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Kim ngạch thương mại song phương còn chiếm tỷ trọng nhỏ.
Trong tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả Việt Nam và Ukraine.
Đầu tư trực tiếp trên lãnh thổ của nhau còn thấp.
Trong khi đó, hai bên lại có những điều kiện hết sức thuận lợi để đẩy mạnh hợp tác.
Thí dụ như cơ cấu xuất nhập khẩu hàng hóa không cạnh tranh mà có tính bổ sung cho nhau rất rõ ràng.
Từ việc các doanh nghiệp Việt Nam chủ động tìm cơ hội tăng cường hợp tác với Ukraine.
Sẽ góp phần vào thành công của chiến lược phát triển nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
Mà chính phủ đã và đang khuyến khích.
Bộ Giao thông Vận tải vừa phát đi văn bản yêu cầu Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Vec khẩn trương sửa chữa hư hỏng mặt đường bê tông nhựa dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Bảo đảm an toàn kỹ thuật và chất lượng.
Văn bản nêu rõ, Bộ Giao thông Vận tải nghiêm khắc phê bình Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc VEC.
Và các đơn vị nhà thầu tư vấn giám sát, tư vấn thiết kế liên quan trong việc tổ chức thực hiện xử lý hư hỏng mặt đường bê tông nhựa.
Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi không đạt yêu cầu kỹ thuật theo quy định.
Không thực hiện công tác đảm bảo an toàn giao thông, đặc biệt là vấn đề gây mất an toàn giao thông cho người lao động.
và phương tiện tham gia giao thông qua lại đã tạo ra hình ảnh phản cảm, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu VEC khẩn trương chỉ đạo nhà thầu thi công và các đơn vị liên quan kiểm tra.
Giả soát thống kê đầy đủ để xử lý, sửa chữa, khắc phục căn cơ triệt để các vị trí hư hỏng trên toàn tuyến.
Bảo đảm yêu cầu kỹ thuật, chất lượng và tuyệt đối an toàn giao thông, an toàn lao động.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc VEC phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Trước Bộ Giao thông Vận tải nếu việc xử lý sửa chữa khắc phục không đảm bảo yêu cầu.
Từ ngày 1 tháng 9, cầu Bạch Đằng và cao tốc Hạ Long Hải Phòng chính thức được khánh thành và đưa vào sử dụng.
Từ 0 giờ ngày 15 tháng 10, chủ đầu tư dự án cầu Bạch Đằng đã chính thức tổ chức thu phí đối với các phương tiện qua cầu.
Thế nhưng cho đến nay, hệ thống chiếu sáng đèn đường của cầu Bạch Đằng và cao tốc Hạ Long Hải Phòng vẫn chưa được thắp sáng.
Ánh sáng điện chỉ được chiếu ở cung đường dài chừng 300 mét ở khu vực trạm thu phí BOT cầu Bạch Đằng.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh thông tin, nguyên nhân là do việc thi công chưa xong.
Theo báo cáo từ công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng thì việc đầu tư xây dựng nghiệm thu công trình đều đã hoàn thành.
Đơn vị đã xây dựng đầy đủ các thủ tục pháp lý để đưa vào thu phí hoàn vốn công trình như quy trình tổ chức quản lý.
Khai thác và bảo trì, thực hiện thẩm tra an toàn giao thông, hệ thống biển báo, thiết bị tín hiệu, chỉ dẫn giao thông giai đoạn trước khi đưa vào khai thác.
Ngay trước ngày chủ đầu tư tổ chức thu phí cầu Bạch Đằng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã đi kiểm tra công trình.
Và chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải thực hiện rà soát, xem xét lộ trình điều chỉnh tốc độ tối đa tuyến cao tốc Hạ Long - Hải Phòng.
Từ 80 km một giờ lên 100 km một giờ vào ngày 1 tháng 1 năm 2019. Đồng thời, có thể nâng tốc độ tối đa cho phép.
Để đồng nhất 120 km một giờ với tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Từ ngày 5 tháng 11, ngoài phiên khớp lệnh liên tục và phiên khớp lệnh định kỳ đóng cửa như hiện nay.
Sở Chứng khoán Hà Nội quyết định tăng thêm 15 phút giao dịch cuối ngày.
Thời gian từ 14 giờ 45 phút.
Đến 15 giờ nhằm giúp gia tăng tính thanh khoản cho thị trường, gia tăng cơ hội giao dịch cho nhà đầu tư.
Lệnh giao dịch khớp lệnh sau giờ PLO được quy định là lệnh mua, bán chứng khoán tại mức giá đóng cửa.
Sau khi kết thúc phiên khớp lệnh định kỳ đóng cửa.
Lệnh này sẽ chỉ được nhập vào hệ thống trong phiên giao dịch sau giờ.
Và sẽ được khớp ngay khi có lệnh mua, bán đối ứng chờ sẵn.
Giá thực hiện sẽ là giá chứng khoán đóng cửa của ngày giao dịch hôm đó.
Vì vậy, giá đóng cửa của một mã cổ phiếu vẫn sẽ tuân theo mức giá giao dịch cuối cùng trong ngày.
Và không tính các lệnh trong phiên giao dịch sau giờ.
Tuy nhiên, lệnh PLO không được phép sửa, hủy.
Giá đóng cửa là mức giá thực hiện tại phần khớp lệnh cuối cùng trong ngày giao dịch.
Không tính các lệnh khớp trong phiên giao dịch sau giờ.
Trong trường hợp không có giá được xác định từ kết quả khớp lệnh trong ngày giao dịch.
Giá đóng cửa được xác định là giá đóng cửa của ngày giao dịch gần nhất trước đó.
Ngoài ra, HNX cũng bổ sung quy định giao dịch lô lẻ không dùng để xác định giá đóng cửa.
Giá tham chiếu, giá tính chỉ số.
Tuần qua, ngành cà phê Việt Nam đang bắt đầu có những tín hiệu tích cực trở lại.
Hiện nay, giá cà phê tại Việt Nam tăng vọt lên mức cao nhất trong gần một năm qua.
Tại Tây Nguyên, giá bán cà phê đã ở mức 38 tới 38 500 đồng trên 1 kg.
mức cao chưa từng thấy kể từ tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Đây là một tín hiệu lạc quan của thị trường cà phê.
Khi nông dân cuối cùng đã giải phóng cà phê niên vụ 2017-2018 đang lưu kho trong nhiều tháng qua.
Do giá thấp ở thị trường quốc tế.
Hiện thời tiết đang cải thiện, Tây Nguyên đã có nắng nhiều trong tuần qua.
Sau nhiều tuần mưa to gây lo lắng về chất lượng hạt.
Vì vậy, vụ thu hoạch dự đoán xảy ra sớm trong tháng này hoặc đầu tháng 11.
Thưa quý vị và các bạn, khái niệm kinh tế chia sẻ ngày nay đã dần trở nên quen thuộc đối với người Việt Nam.
Điển hình như sự có mặt của ứng dụng chia sẻ phương tiện qua ứng dụng điện thoại như.
Uber, Grab, ứng dụng chia sẻ địa điểm lưu trú như Airbnb.
Những phụ nữ trung niên có thời gian rảnh muốn kiếm thêm thu nhập đã đăng ký làm giúp việc theo giờ.
Trên giúp việc Okiapp.
Có thể thấy, kinh tế chia sẻ đã mở ra nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
So với trước đây, quá trình toàn cầu hóa và hội nhập kinh tế quốc tế đã làm xuất hiện những cơ hội.
Kinh doanh mới ở những phạm vi rộng lớn.
Cùng với các quá trình này, sự phát triển nhanh chóng của công nghệ lại càng đóng góp vào việc phát triển.
Các mô hình kinh doanh mới, trong đó có kinh tế chia sẻ.
Mô hình kinh tế này đã và đang mang lại nhiều lợi ích cho doanh nghiệp cũng như lợi ích chung cho xã hội.
Như mang lại lợi ích cho người tiêu dùng, đồng thời tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động, tăng thêm thu nhập.
Chúng ta đã nhìn thấy rằng là có cả các cái startup, các công ty khởi nghiệp của Việt Nam cũng đang cạnh tranh.
Cùng với cả những cái thương hiệu lớn ở trên thế giới.
Chúng ta ở trên thế giới có chia sẻ xe ô tô, chúng ta có xe chia sẻ xe ô tô, có xe máy.
chúng ta có chia sẻ xe ô tô
Máy, có dịch vụ vận chuyển chia sẻ chúng ta cũng có, chia sẻ nhà ở chúng ta cũng có.
Và nó có nhiều cái dịch vụ khác ở trên thế giới chưa có thì ở Việt Nam lần lượt dần dần rồi cũng có.
Tức là cái khoảng cách công nghệ và địa lý bây giờ nó đang bị xóa nhòa đi.
Và cái mô hình kinh tế chia sẻ này nó chắc chắn càng ngày nó sẽ càng trở nên quan trọng.
Và chiếm một tỷ phần quan trọng trong tỷ trọng lớn ở trong dần dần lớn trong cái nền kinh tế Việt Nam.
Tuy mô hình kinh tế chia sẻ có nhiều tiềm năng để phát triển.
Thế nhưng để có thể khởi nghiệp với mô hình này.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp cũng gặp không ít những khó khăn, thách thức để có thể phát triển bền vững.
Bài toán này thực tế là một bài toán mà chúng ta sẽ cần phải thay đổi cái thói quen.
Mà từ trước đến giờ mọi người hay làm, hay dùng, hay sử dụng.
Đó là ngày xưa thì bạn có thể phải mua để sở hữu trọn vẹn.
Thì bây giờ thường là bạn sẽ phải thuê và bạn phải chia sẻ cái tài nguyên này với những người khác.
Chính vì thế nên là bài toán này rất là nặng về operation.
Nặng về cái hoạt động, làm thế nào để chúng ta thay đổi được cái hành vi thói quen của các người tiêu dùng.
Thường những cái doanh nghiệp liên quan đến các cái mô hình nền kinh tế chia sẻ sẽ cần rất là nhiều vốn.
Cần một cái đội ngũ rất là kỷ luật và cần một cái tầm nhìn rất là rõ ràng.
Và định hướng rất là rõ ràng, tin về một cái tương lai là khi mà họ, nếu mà họ thành công.
Thì họ sẽ thay đổi được cái thế giới như thế nào.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp thì thường là nắm vững.
Là thường từ những con người nắm vững về mặt công nghệ.
Nhưng họ lại không có hiểu biết về quản trị.
Họ ít hiểu biết về luật pháp, họ có cái nguồn vốn rất là mỏng.
Thành ra là qua một thời gian làm việc thì ví dụ như có ba yếu tố là con người, là vốn.
Và công nghệ thì họ chỉ có mỗi công nghệ.
Mà thậm chí là công nghệ cũng ở cái mức là ứng dụng được chứ chưa phải là xuất sắc.
Thế thì trong rất nhiều trường hợp chỉ sau một thời gian ngắn hoạt động.
Thì sẽ không còn nguồn vốn nữa, thì doanh nghiệp sẽ tự tan rã.
Hoặc nếu không thì không có tiền, không có người.
Không có đủ người để phụ trách được các cái vấn đề mà liên quan đến mà do các hoạt động đặt ra.
Ví dụ như về mặt luật pháp, ví dụ như về mặt luật lao động.
Làm hợp đồng với cả những người lao động như thế nào.
Không có có thể bị phạt và sau đó bị treo.
Hay là đưa ra một cái nội dung mà nhà nước cấm mà các bạn ấy không biết.
Thì các bạn ấy có thể là gặp khó khăn.
Để tận dụng những cơ hội mà mô hình kinh doanh này mang lại.
Trong thời gian tới, cần nhanh chóng cải thiện hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Tạo thuận lợi cho việc mở rộng phạm vi các sáng kiến kinh doanh.
Đào tạo nhân lực, kết nối giữa các bên tham gia hệ sinh thái.
Thu hút vốn đầu tư mạo hiểm.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh.
Để thích nghi với sự đa dạng và phát triển nhanh của nền kinh tế.
hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình lần sau